Theo Bộ Công Thương, tính đến 12 giờ trưa nay 17 tháng 2, tại các cửa khẩu thuộc ba tỉnh Lạng Sơn, Lào Cai và Quảng Ninh.
Hiện đang tồn đọng hơn 500 xe chở hàng xuất khẩu, các xe này chủ yếu vận chuyển hàng nông sản.
Cụ thể tại tỉnh Lạng Sơn, cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị đang tồn 368 xe nông sản, trái cây như thanh long, mít, ớt, nhãn.
Cửa khẩu Tân Thanh và cửa khẩu ga Đồng Đăng không phát sinh hoạt động xuất nhập khẩu.
Cửa khẩu Cốc Nam không phát sinh hoạt động xuất nhập khẩu, còn tồn 10 xe nông sản, tạp hóa, da bò, mỹ phẩm.
Cửa khẩu Chi Ma còn tồn 4 xe, một xe tái nhập khẩu thạch đen, một xe hồ tiêu và hai xe quả sung khô.
Tại tỉnh Lào Cai, cửa khẩu Kim Thành 2 đang tồn hơn 100 xe trái cây các loại, chủ yếu là thanh long.
Tại tỉnh Quảng Ninh hiện đang tồn hàng xuất gần 60.000 tấn bột sắn, 4 container thanh long.
Còn lại khoảng 30 xe sầu riêng đã được đưa vào nội địa Việt Nam tiêu thụ.
Cũng theo Bộ Công Thương, những lô hàng được thông quan nhanh là những lô hàng có truy xuất nguồn gốc và được nhập khẩu chính ngạch.
Cùng với đó, những mặt hàng không có truy xuất nguồn gốc và nhập khẩu tiểu ngạch sẽ không được phía bạn lựa chọn.